hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không khi kể từ ngày 21 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải quyết định mở lại toàn bộ chặng bay trên cả nước, cùng những quy định mới thông thoáng hơn. Bộ cho biết, người dân đi máy bay từ giờ không nhất thiết phải tiêm vaccine mà chỉ cần có kết.
Quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2. Hàng không bỏ quy định hành khách phải tiêm vaccine. Từ 21 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải mở lại toàn bộ chặng bay trên cả nước.
Hành khách và trẻ em đi cùng không cần tiêm đủ liều vaccine như trước.
Theo kế hoạch vận tải hàng không giai đoạn mới từ 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11.
Người đi máy bay cư trú tại địa bàn dịch cấp độ 4, màu đỏ hoặc vùng phong tỏa, xuất phát trên chuyến bay từ địa bàn dịch cấp độ 4.
Chuyến bay xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất, Cần Thơ đều cần có kết quả xét nghiệm âm tính PCR hoặc test nhanh trong 72 giờ trước chuyến bay.
Hành khách tại địa bàn khác chỉ cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước chuyến bay, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong đó liều cuối cùng tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Hành khách phải khai báo y tế, thực hiện 5K, hoàn thành bản cam kết phòng dịch.
Không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Trong quá trình đi từ sân bay về nơi cư trú.
Hành khách hạn chế dừng, không tiếp xúc nơi đông người.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú và tự theo dõi sức khỏe.
Thực hiện quy định phòng dịch của từng địa phương.
Như vậy, hành khách là trẻ em chưa được tiêm vaccine sẽ được tham gia chuyến bay.
Và chỉ cần có giấy xét nghiệm âm tính.
Quy định mới đã được nới lỏng hơn so với giai đoạn thí điểm từ ngày 10 tháng 10 đến 20 tháng 10.
Tất cả hành khách đi máy bay phải tiêm đủ liều vaccine hoặc F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Trong giai đoạn mới, Bộ Giao thông Vận tải cho phép các hãng khai thác tất cả đường bay.
Như thời điểm trước dịch, song hạn chế tần suất chuyến bay.
Được khai thác tối đa 6 chuyến khứ hồi mỗi ngày từ 21 tháng 10 đến 14 tháng 11.
Và tối đa 7 chuyến khứ hồi từ 15 tháng 11 đến 30 tháng 11.
Các đường bay khác không quá 4 chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Giai đoạn thí điểm trước, các hãng chỉ được khai thác 21 đường bay.
Với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Như vậy, từ Hà Nội sẽ có các chuyến bay đến thành phố Hồ Chí Minh, Rạch Giá, Cần Thơ, Khánh Hòa.
Côn Đảo, Huế, Đồng Hới, Tuy Hòa, Phú Quốc, Buôn Ma Thuột, Điện Biên.
Thay vì chỉ đến thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Điện Biên như trước.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, trong giai đoạn thí điểm vừa qua.
Tỷ lệ chuyến bay đã thực hiện còn thấp, đạt 49% do số lượng khách đặt chỗ thấp.
Thậm chí có chuyến không có khách.
Một nguyên nhân là tỷ lệ tiêm đủ liều vaccine tại nhiều địa phương.
Ngoài Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh còn thấp.
Hành khách không thể đáp ứng đủ điều kiện bay là cần đủ liều vaccine.
Nhiều nhóm gia đình có trẻ em dưới 18 tuổi chưa được tiêm.
Nên không thể di chuyển dù có nhu cầu.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải công bố kế hoạch bay.
Các hãng hàng không đã công bố mở bán vé giai đoạn mới.
Từ nay đến 30 tháng 11, Vietnam Airlines Group dự kiến khai thác.
Gần 40 chuyến bay trên cả nước, gần bằng thời điểm trước khi dịch COVID-19.
Nhiều đường bay được mở lại kết nối tới các điểm đến như Côn Đảo.
Điện Biên, Buôn Ma Thuột, Pleiku, Lâm Đồng.
Trên các đường bay trục giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Vietnam Airlines sẽ khai thác 2 chuyến mỗi ngày, Pacific Airlines khai thác một chuyến.
Đối với các đường bay kết nối Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương khác.
Hãng khai thác tần suất tối thiểu một chuyến một ngày.
Sau đó có thể tiếp tục tăng lên 2 chuyến khi có nhu cầu khách lớn.
Pacific Airlines cũng nối lại các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng.
Thanh Hóa, Vinh, Quy Nhơn, Huế, Phú Quốc, Chu Lai, Đồng Hới.
Đại diện Bamboo Airways cho hay hãng sẽ tăng tần suất trên 31 đường bay nội địa.
Trong đó có 15 đường bay kết nối các tỉnh với Hà Nội.
Bay đường kết nối với thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, hãng cũng dự kiến mở lại các chặng bay đi đến Đà Nẵng.
Không qua Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong giai đoạn bay thí điểm bắt đầu từ ngày 11 tháng 10.
Tỷ lệ chuyến bay đã thực hiện chỉ đạt 49% do số lượng khách đặt chỗ thấp.
Thậm chí, nhiều chuyến bay không có khách.
Nguyên nhân chủ yếu là tỷ lệ tiêm đủ liều vaccine tại nhiều địa phương còn thấp.
Hành khách không thể đáp ứng điều kiện bay là cần đủ liều vaccine.
Vì vậy, để tăng lượng khách tham gia các chuyến bay.
Các hãng hàng không cần tuân thủ quy định mới, tránh mỗi nơi là một kiểu.
Trước đó vào hồi 17 giờ ngày 11 tháng 10, chuyến bay VN216 của Vietnam Airlines.
Đã cất cánh từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội với gần 120 hành khách.
Đây là chuyến bay thương mại đầu tiên từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Sau khi khôi phục hàng không nội địa kể từ ngày 10 tháng 10.
Chuyến bay này được khai thác bằng máy bay thân rộng Boeing 787.
Hành khách trên chuyến bay đều có xác nhận địa điểm cách ly ở Hà Nội trước khi khởi hành.
Đồng thời, khách hàng đều tuân thủ chặt chẽ các điều kiện về xét nghiệm âm tính.
Tiêm chủng vaccine COVID-19, khai báo y tế và thực hiện 5K.
Đây là chuyến bay được trông đợi của rất nhiều hành khách.
Khi đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội đã bị đóng băng suốt nhiều tháng qua.
Cũng trong ngày 11 tháng 10, Vietnam Airlines đã thực hiện tổng cộng 6 chuyến bay.
Thương mại gồm 2 chuyến giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, 2 chuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Vinh, 2.
Chuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa.
Các chuyến từ Hà Nội đi Thành phố Hồ Chí Minh, từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Vinh, Thanh Hóa cũng gần như kín chỗ.
Tuy nhiên, các chuyến ngược lại từ Vinh, Thanh Hóa về thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ lấp đầy chưa cao.
Báo cáo tại cuộc họp đánh giá về việc thí điểm mở lại đường bay nội địa chiều tối ngày 11 tháng 10.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng cho rằng phải sớm thống nhất quy định.
Về điều kiện với khách đi máy bay trên cả nước.
Theo ông Thắng, hiện nay vẫn còn một số địa phương yêu cầu phải duyệt trước danh sách khách bay.
Là Thừa Thiên Huế và Thanh Hóa.
Tuy nhiên, khi ông Thắng vào đăng ký thì lại không ai duyệt.
Một số địa phương dù không yêu cầu cách ly tập trung như Hà Nội và Hải Phòng.
Vừa dỡ bỏ quy định cách ly, nhưng với khách không cư trú tại địa phương mà phải lưu trú lại.
Việc vận chuyển về và giá khách sạn cũng đặt ra những vấn đề cho hành khách.
Cục trưởng Cục Hàng không cũng nêu rõ thực tế chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng ngày 10 tháng 10.
Khi hành khách về Đà Nẵng không có nhu cầu đi Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Nhưng thành phố không cho đi mà yêu cầu đưa về cách ly tập trung, tự trả phí.
Do vậy, ông Thắng kiến nghị các tỉnh, thành phố có cảng hàng không cần có quy định rõ phương thức kiểm soát dịch.
Đối với hành khách đến nhưng không lưu trú, cụ thể về phương tiện, cách ly, hình thức di chuyển.
Một khó khăn khác được ông Thắng nêu ra là việc các địa phương quy định về kết quả xét nghiệm COVID-19.
Vẫn còn tình trạng mỗi nơi một quy định theo một kiểu gây khó khăn cho hành khách.
Đơn cử hiện nay Hải Phòng yêu cầu chỉ thị công nhận xét nghiệm PCR, không chấp nhận kết quả xét nghiệm test nhanh.
Quảng Ninh thì không công nhận kết quả trong 72 giờ mà chỉ chấp nhận trong 48 giờ.
Do vậy, các địa phương cần thống nhất theo quy định của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Để tạo điều kiện cho người dân đi lại làm việc.
Đại diện Vietnam Airlines đề nghị cần thống nhất.
Trên cả nước, chỉ cần khách tiêm đủ 2 mũi đã khỏi bệnh COVID-19 trong thời gian 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ như Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định.
Đại diện hãng hàng không Vietjet đề xuất phải có một quyết định liên bộ Giao thông Vận tải, Y tế.
Để thống nhất việc áp dụng các điều kiện như nhau với khách đi máy bay tại tất cả các cảng hàng không trên cả nước.
Các hãng hàng không cũng đề nghị bỏ quy định giãn cách ghế trên tàu bay trong giai đoạn 2.
Để giảm chi phí cho hành khách và hãng hàng không.
Nhu cầu không ồ ạt như vận tải hành khách đường bộ.
Nhưng đường hàng không tạo ra nguồn doanh thu rất lớn trước khi dịch bệnh hoành hành như hiện nay.
Theo ước tính, các hãng hàng không Việt Nam đang phải gánh khoản lỗ trên 18.000 tỷ đồng.
Có doanh thu thì bị giảm sâu so với năm 2019.
Ông Bùi Doãn Nề, Tổng thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam nói.
Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh là đường bay trực chính trong mạng nội địa, nối liền hai sân bay Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Từ đây các chuyến bay nối chuyến đi tới các sân bay nội địa và quốc tế.
Nếu Hà Nội vẫn đóng cửa Nội Bài thì kế hoạch phục hồi đường bay nội địa của ngành hàng không chưa thể thực hiện.
Trục bay Nội Bài - Tân Sơn Nhất chưa được mở cửa thì cơ hội vực dậy ngành hàng không càng chậm.
Ảnh hưởng xấu tới nền kinh tế và sự đi lại của người dân.
Ông Nề cho biết thêm, do ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19 năm 2020.
Các hãng hàng không Việt Nam đã phải gánh khoản lỗ trên 18.000 tỷ đồng từ hoạt động vận tải hàng không.
và doanh thu giảm khoảng 100.000 tỷ đồng so với năm 2019.
Trong khi đó, hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines dự toán quý 1 năm 2021 lỗ khoảng 4.800 tỷ đồng.
Trong 6 tháng đầu năm, khoản lỗ vượt mốc 10.000 tỷ đồng.
Tổng công ty này đang cực kỳ khó khăn, bên bờ vực phá sản.
Trong khi các ngân hàng thương mại chưa nhìn thấy ngân gói hỗ trợ 12.000 tỷ đồng của chính phủ.
Nên không cho Vietnam Airlines giải ngân hoặc không gia hạn, cấp tiếp hạn mức tín dụng.
Các hãng hàng không tư nhân như Vietjet Air.
Bamboo Airways dù đã cố gắng tối ưu hóa hoạt động khai thác và duy trì sản xuất kinh doanh.
Thông qua việc chuyển nhượng các tài sản trong năm 2024.
Tuy nhiên, dự báo hoạt động của hai hãng bay tư nhân này tiếp tục khó khăn trong năm 2021.
Các hãng dần hết nguồn lực tài chính để hỗ trợ dịch vụ vận tải hàng không.
Ước tính hãng bay Vietjet Air thiếu hụt khoảng 10.000 tỷ đồng để hỗ trợ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đứng trước việc hàng loạt các hãng hàng không lớn thua lỗ, thậm chí có nguy cơ phá sản.
Bộ Giao thông Vận tải đã nới lỏng các biện pháp phòng dịch nhằm khởi động tiến trình phục hồi.
Việc bỏ quy định tiêm vaccine đối với hành khách đi máy bay dự kiến sẽ giúp các chuyến đi nhộn nhịp hơn.
Tuy nhiên, vẫn phải đảm bảo an toàn, tránh để dịch bệnh lây lan.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và gặp.